Xin chào quý vị và các bạn, vùng hội tụ gió trên cao tiếp tục suy yếu, do vậy tại các tỉnh thành miền Bắc mưa có xu hướng giảm nhanh, chỉ còn tập trung lúc chiều tối.
Dự báo trong những ngày tới, với sự phát triển của vùng áp thấp nóng phía Tây nên nắng nóng có xu hướng gia tăng tại Bắc Bộ.
Với tâm nóng sẽ ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có cả thủ đô Hà Nội, với mức nhiệt dao động từ 27 đến 39 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Cũng chịu sự tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa rông vài nơi lúc chiều tối.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng, có nơi nắng nóng với mức nhiệt cao nhất giao động từ 35 đến 38 độ.
Nắng nóng được dự báo sẽ còn kéo dài nên quý vị và các bạn cần chủ động có kế hoạch sản xuất phù hợp cũng như tích trữ nước ngọt trong thời đoạn tới.
Quá trình phát triển mạnh trở lại của vùng thấp nóng phía Tây sẽ gây tăng nhiệt độ và tiếp tục duy trì nắng nóng tại các tỉnh miền Trung.
Dự báo trong cả 3 ngày tới, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt xấp xỉ 40 độ.
Đáng lưu ý là đây mới chỉ là mức nhiệt đo được trong lều khí tượng, tức là tương đương với nhiệt độ trong bóng râm.
Còn thực tế ngoài trời trên mặt đường bê tông, đường nhựa, nhiệt độ sẽ còn phải cộng thêm 3 đến 4 độ nữa nên sẽ càng gia tăng cảm giác nóng bức.
Quý vị nên chuẩn bị đầy đủ vật dụng tránh nắng nếu phải hoạt động ngoài trời trong những ngày tới để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 26 đến 39 độ.
Chỉ riêng phần phía Nam từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mức nhiệt dịu hơn từ 2 đến 3 độ.
Về chiều tối, khu vực có thể xuất hiện mưa rông nhiệt.
kèm theo tố lốc và gió rất mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Trong khi Bắc Bộ và miền Trung đang phải đối mặt với những ngày nắng.
Thì ở khu vực Tây Nguyên lại chịu tác động của gió Tây Nam có xu hướng hoạt động trung bình.
Nên sẽ có mưa rào và rông diện rải rác.
Thời gian mưa tập trung vào thời điểm chiều tối.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm phổ biến từ 21 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Ngoài nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Thì người dân tại đây còn có thể phải đối diện với khả năng xảy ra ngập úng cục bộ.